Bên trong miệng hang nằm khuất nẻo sau những tán rừng rậm rạp, người dân phát hiện những.
Mẩu xương người lộ diện. Lực lượng kỹ thuật hình sự nhận định nạn nhân đã tử vong từ 25 đến 30.
Năm trước nên rất khó xác định được danh tính. Đây là địa điểm hang núi rất vắng người qua lại.
Cộng với thời gian quá dài cũng là một cản trở trong công tác thu thập thông tin liên quan đến vụ việc.
Đầu tháng 7 năm 2022, khi lên rừng, những người dân ở bản Hồng Quảng 2, xã Pa Khóa.
Huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, phát hiện một miệng hang nhỏ nằm khuất sau những tán cây rừng rậm.
Rạp. Lối vào cửa hang gần như bị bịt kín bởi dây leo. Những cây rừng mọc um tùm che phủ. Khu vực.
Hang núi nằm sâu trong rừng, ở vị trí gần như treo leo trên vách núi hiểm trở nhất. Chính vì vậy.
Dù sống nhiều năm ở đây, nhưng ít người dân trong bản đặt chân tới đỉnh núi này. Khi miệng hang được.
Phát lộ, một số người dân đã đốt đuốc bò vào phía trong. Hang sâu lại nhỏ nên vô cùng ẩm thấp.
Càng đi sâu vào bên trong, khí lạnh càng bủa vây, khiến không ít người rùng mình nghi ngại.
Đang đi, bỗng nhiên một người dân dẫm vào vật cứng nhưng khá giòn ở phía dưới chân. Đưa bó đuốc soi xuống.
Phía dưới, người này tá hỏa khi phát hiện đó là mẩu xương ống tay của người. Vài bó đuốc chụm lại.
Soi phát lộ bộ phận xương người không còn nguyên vẹn, nằm dưới sàn hang đá lạnh lẽo.
Khiến những người dân hoảng sợ bỏ chạy ra ngoài. Tin tức phát hiện một bộ xương trong hang đá đã.
Nhanh chóng được người dân cấp báo đến cơ quan công an. Sau khi tiếp nhận đơn trình báo và đề nghị.
Làm rõ vụ việc phát hiện bộ xương người trong hang đá của người dân bản Hồng Quảng 2, xã Pa Khóa.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Công an huyện Sìn Hồ cùng các lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an phát hiện thu giữ một chiếc áo phông cộc tay.
Cổ tròn màu xanh có nhiều vết rách. Trên nền hang đá lộ một phần xương, hiện trường còn nguyên vẹn.
Không bị xáo trộn. Kiểm tra trên nền hang tại các hẻm có đất đá trôi xuống, có một số mảnh xương.
Răng người và có dấu hiệu tử thi bị đất đá chôn lấp. Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Khai quật ở những vị trí có đất đá vùi lấp trong hang để thu thập những phần còn lại của tử thi và.
Những tài liệu chứng cứ có liên quan. Cơ quan công an phát hiện một bộ xương hộp sọ. Trên xương hộp.
Sọ tại vùng chẩm có một vết nứt vỡ, mảnh xương rời lún sâu vào bên trong, kích thước dài 3,5 cm.
Rộng 0,7 cm, bờ mép nham nhở, chiều nằm ngang so với trục cơ thể. Vùng thái dương trái có một vết.
Lún vỡ, nhiều mảnh xương rời. Ngoài ra, quá trình khai quật, cơ quan công an còn phát hiện một số.
Xương cánh tay, xương cẳng tay, răng và một số xương sườn. Xương cụt nằm bên trong áo phông cộc tay.
Đang trong quá trình phân hủy không xác định được dấu vết tác động tổn thương.
Đào sâu xuống phía dưới kéo dài khoảng 12 mét, cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện một đoạn xương đùi.
Không xác định được dấu hiệu bị tác động tổn thương. Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường.
Khai quật khám nghiệm pháp y và tài liệu ban đầu thu thập được, nhận định ban đầu của lực lượng.
Khám nghiệm nhận định, đây là vụ án hình sự có tính chất đặc biệt nghiêm trọng. Bộ xương khô trên.
Là của nạn nhân đã bị kẻ nào đó nhẫn tâm sát hại. Ngày 13 tháng 7 năm 2022, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Lai Châu đã chỉ đạo ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và xác lập chuyên án truy xét.
Căn cứ các tài liệu thu thập trong quá trình điều tra xác minh vụ án, các kết luận của các cơ.
Quan giám định Viện Pháp y Quốc gia thuộc Bộ Y tế, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, các ý kiến đánh.
Giá chuyên môn, pháp luật, nghiệp vụ của các điều tra viên, trinh sát viên cao cấp.
Của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu.
Xác định nạn nhân của vụ án là Phàn A Tải, sinh năm 1973, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú trước khi.
Bị sát hại tại bản Chu Lìn, xã Giang Ma, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu. Ban chuyên án đã chỉ đạo.
Giả soát, dựng các đối tượng có tiền án tiền sự về các tội xâm phạm nhân thân, sức khỏe, tội phạm về ma.
Túy. Các đối tượng nghi có mâu thuẫn với nạn nhân tại thời điểm gây án. Qua những biện pháp nghiệp vụ.
Đã xác định được khoảng 10 đối tượng nghi vấn. Từ những tài liệu thu thập được, ban chuyên án xác định.
Tập trung vào nhóm đối tượng nghi vấn có quan hệ quen biết, mâu thuẫn với nạn nhân, đặc biệt là các.
Đối tượng có tiếp xúc với nạn nhân và có nương ở xung quanh khu vực hiện trường phát hiện pháp y.
Qua công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều thông tin quý giá được người dân cung cấp tới cơ quan công an trong cuộc họp dân bản Hồng Quảng 2.
Và căn cứ vào các tài liệu thu thập được, ban chuyên án xác định Phan A Trải sinh năm 1959 và Lầy Thị Hoan.
Sinh năm 1963, là vợ của Trải, cùng trú tại bản Hồng Quảng 2, xã Pa Khóa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Là.
Hai đối tượng có những biểu hiện bất minh nhất trong thời điểm vụ án xảy ra. Ngày 14 tháng 8 năm 2022.
hai nghìn hai mươi hai ban chuyên án quyết định triệu triệu
Hai đối tượng này lên cơ quan cảnh sát điều tra để đấu tranh làm rõ vụ án.
Một cán bộ tham gia ban chuyên án cho biết, khi mới được đưa về trụ sở cơ quan công an, Phan A Trải và.
Lày Thị Hoan tỏ ra rất bình tĩnh, luôn miệng nói không biết, không nhớ gì cả. Tuy nhiên, với những.
Chứng cứ lần lượt được cơ quan công an đưa ra, hai đối tượng đã phải thừa nhận hành vi tàn ác của mình.
Khi ra tay sát hại nạn nhân. Trong căn phòng hỏi cung của phòng cảnh sát hình sự, trước các điều tra viên.
Đôi bàn tay của Phàn A Trải đen đúa đan chặt vào nhau. Đối tượng mắt cúi gằm xuống đất, tỏ vẻ hối.
Hận. Trải không thể ngờ rằng sau gần 30 năm gây ra tội ác tày trời, những tưởng tội ác đã bị chôn vùi.
Nhưng cuối cùng, Trải vẫn bị cơ quan công an phát hiện. Cách đây gần 30 năm, Trải có quen biết.
Với anh Phà Na Tải, sinh năm 1973, trú tại bản Chù Lìn, xã Giang Ma, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu. Cách thời
Điểm xảy ra vụ án khoảng một tháng, anh Tải có đến nhà Trải xin ngủ nhờ. Trong đêm tối.
Tải đã lấy trộm của anh Trải một chiếc đồng hồ đeo tay. Sau khi phát hiện tài sản bị mất khoảng
Ngày. Trải đi tìm thì được biết chiếc đồng hồ của mình đang được anh Én ở bản Nậm Tăm 2.
Xã Nậm Tăm, huyện Sìn Hồ đang đeo. Khi được hỏi, anh Én nói mua từ Tải.
Nhưng do anh Én yêu cầu Trải chuộc chiếc đồng hồ với số tiền lớn nên Trải không chuộc.
Mà đi tìm Tải để yêu cầu trả lại chiếc đồng hồ. Khoảng 5 giờ sáng, ngày tháng năm Trải không nhớ.
Trải cùng vợ là Lày Thị Hoan đi thu hoạch sắn tại nương của gia đình tại khu vực Pẻ Lèng.
Thuộc bản Hồng Quảng 2, xã Pa Khóa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Trước khi đi, Trải mang theo.
Một con dao tông dài khoảng 50 cm. Hoan mang theo một chiếc sọt được đan bằng tre để đựng sắn sau khi.
thu hoạch khi trải cùng vợ trải đi tìm tải để yêu cầu trả lại chiếc đồng hồ khoảng năm giờ sáng
Đi đến lán nương của gia đình. Lúc đó khoảng 7 giờ sáng, cả hai thấy anh Tải đang.
Ngủ ở trong lán nương. Thấy vợ chồng Trải đến thì anh Tải dậy nên Trải nói: "Tại sao mày lấy
Trộm đồng hồ của tao. Tài nói không, nên giữa hai người xảy ra cãi cọ rồi lao vào đánh nhau.
Trải thấy anh Tải lấy trong túi quần ra một hung khí nhọn bằng kim loại dài khoảng 20 cm để tấn.
Công, nên Trải vớ lấy hung khí Tông mang theo để trong sọt tre đeo ở sau lưng ra chống đỡ.
Khi Tải cầm hung khí lao vào tấn công Trải, nhưng Trải tránh được, làm Tải chới với gần ngã.
Trải thấy vậy, liền dùng tay cầm hung khí tấn công phần sống hung khí trúng vào vùng đầu.
Phía sau gáy của Tải, làm Tải ngã xuống đất. Trải nhìn thấy máu chảy ra từ phần đầu.
Phía sau gáy và mũi của anh Tải. Khi anh Tải nằm im dưới đất.
Trải tiếp tục dùng hung khí tấn công liên tiếp vào vùng đầu của anh Tải.
Thấy anh Tải không thở và cử động được nữa, nghĩ là anh Tải đã tử vong nên Trải cầm một tay của.
Anh Tải đặt lên vai của mình, một tay cầm chân của anh Tải rồi cõng nạn nhân đi khoảng 200 mét về.
Phía hang đá cạnh nương sắn của gia đình, rồi ném anh Tải xuống hang sâu. Miệng hang sâu này.
Cũng được trải lấy cây che lấp. Lâu ngày cây cối mọc um trùm phủ kín miệng hang.
Thời điểm Trải gây ra tội ác, Lày Thị Hoan có mặt ở hiện trường chứng kiến toàn bộ hành.
Vi sát hại người của Phà Na Trải. Khi thấy có vết máu của nạn nhân ở gần lán.
Lầy Thị Hoan dùng chiếc cuốc mang theo, lấy đất lấp lên để xóa dấu vết.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội của Phàn A Trải.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, khai quật khám nghiệm pháp y.
Cùng các tài liệu thu thập được trong quá trình điều tra.
Ban chuyên án đã xác định hành vi của Phà Na Trải đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Hành vi của Lày Thị Hoan đủ yếu tố cấu thành tội che giấu tội phạm có tính chất nghiêm trọng theo.
Quy định của Bộ Luật Hình sự. Do vụ án đã xảy ra từ 25 đến 30 năm trở lên, đến thời điểm phát hiện.
Điều tra đã hết thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự. Đồng thời trong khoảng thời gian này.
Hai đối tượng không có hành vi phạm tội mới nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu ra quyết định đình chỉ vụ án.
Sau gần 30 năm, Trải cứ nghĩ tội ác của mình sẽ vĩnh viễn được chôn vùi. Thế nhưng, bằng sự quyết tâm cao.
Độ, cuối cùng công an tỉnh Lai Châu cũng xác định và vạch mặt hành vi tàn ác của Trải. Vừa phải chịu sự.
Trừng phạt của pháp luật cùng với những bản án lương tâm, cắn rứt sẽ mãi đeo đuổi suốt cuộc đời của cặp.